Tổng cục Hải quan vừa chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố tăng cường quản lý, kiểm tra giám sát chặt chẽ đối với hàng hóa kinh doanh từ khi tạm nhập đến khi thực hiện tái xuất tại cửa khẩu theo đúng quy định.
Theo đó, hàng hóa kinh doanh tạm nhập tái xuất được tạm nhập tái xuất qua các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu chính.
Việc tái xuất hàng hóa qua các cửa khẩu phụ, lối mở biên giới chỉ được thực hiện trong khu kinh tế cửa khẩu và cửa khẩu phụ ngoài khu kinh tế cửa khẩu đã có đầy đủ cơ quan kiểm soát chuyên ngành theo quy định và cơ sở kỹ thuật bảo đảm quản lý nhà nước, đồng thời phải được Ủy ban Nhân dân tỉnh biên giới công bố đủ điều kiện tái xuất hàng hóa.
Tổng cục Hải quan lưu ý, chỉ được thực hiện việc tập kết kiểm tra sang tải hàng hóa, quản lý giám sát hàng hóa ở biên giới tại các địa điểm đã được Tổng cục Hải quan công nhận và theo đúng quy định tại Thông tư 38 năm 2015 và Thông tư 39 năm 2018 của Bộ Tài chính.